Cũng đã thảo luận, chia sẻ thông tin về các nhà phân phối đầu mối tiêu thụ các sản phẩm nông sản thực phẩm đặc trưng.
Thế mạnh của khu vực Tây Bắc, việc xúc tiến thương mại, đẩy mạnh xuất nhập khẩu hàng hóa sang thị trường nước ngoài.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Yên Bái đã ký kết 6 hợp đồng và 9 biên bản ghi nhớ.
Ngày 21 tháng 11 tại tỉnh Hưng Yên cũng đã công bố quyết định của Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu tập thể cam Quảng Châu cho xã Quảng Châu, thành phố Hưng Yên.
Cây cam trồng ở xã Quảng Châu có nhiều ưu điểm: vỏ mỏng, múi mọng nước, vị ngọt đậm, bình quân từ 200 g đến 300 g một quả, cho năng suất cao.
Việc cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu tập thể giúp người trồng cam xã Quảng Châu nâng cao giá trị, danh tiếng sản phẩm.
Bảo đảm quyền lợi và lợi ích cho cộng đồng người trồng cam xã Quảng Châu, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa người trồng cam Quảng Châu với một số siêu thị trong và ngoài tỉnh Hưng Yên.
Sáng ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Báo Lao động tổ chức họp báo công bố chương trình lễ vinh danh doanh nghiệp về người lao động.
Sau khi chọn lọc sơ khảo từ các liên đoàn lao động tỉnh, thành phố, công đoàn ngành trung ương, ban tổ chức đã chọn ra 133 bộ hồ.
Sơ của các doanh nghiệp vào vòng hai. Qua hai vòng chấm điểm và một vòng hiệp y, đã có 74 doanh nghiệp được xếp hạng.
Theo đánh giá của ban tổ chức, chất lượng các doanh nghiệp tham dự trong năm 2017 cao hơn những năm trước.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp có số lượng hàng nghìn người lao động với mức lương bình quân từ 10 đến 20 triệu đồng.
Việc tôn vinh các doanh nghiệp vì người lao động không chỉ khuyến khích các doanh nghiệp ngày càng chăm sóc tốt hơn đời sống của người lao động.
Tạo dựng và duy trì mối quan hệ đối tác lành mạnh, tin cậy, mà còn tạo ra một môi trường.
Làm việc lý tưởng để người lao động có thể nỗ lực hơn nữa, cống hiến sức lực, trí tuệ, kiến tạo nên những giá trị tốt đẹp cho xã hội.
Lễ vinh danh 74 doanh nghiệp với chủ đề Người lao động đồng hành cùng doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững.
Sẽ diễn ra vào lúc 9 h 30 phút ngày 29 tháng 11 năm 2017 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu Nghị.
Được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Sáng ngày hôm qua, ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo giới thiệu.
thị trường trung tâm
Trung Đông và châu Phi cơ hội giao thương và thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa.
Khu vực Trung Đông châu Phi đang được biết đến như một thị trường giàu tiềm năng và nhu cầu nhập khẩu tương đối cao.
Năm 2016, kim ngạch nhập khẩu của châu Phi đạt khoảng 480 tỷ đô la Mỹ.
Dự báo đến năm 2020, châu Phi sẽ nhập khẩu khoảng 1.200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa các loại.
Đối với khu vực Trung Đông, năm 2016, kim ngạch nhập khẩu đạt khoảng 807 tỷ usd.
Và đến năm 2020.
Dự kiến sẽ lên tới 1.500 tỷ usd.
Đây cũng là khu vực có vị trí địa lý chiến lược quan trọng, tiếp giáp với cả ba châu lục châu Á, châu Âu và châu Phi.
Là địa bàn trung chuyển hàng hóa đi các khu vực xung quanh.
Đặc biệt, Dubai hiện trở thành thị trường trung chuyển hàng hóa lớn thứ ba trên thế giới.
Trước thực tế các thị trường truyền thống của Việt Nam đang dần tiến đến độ bão hòa.
Việc đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường mới còn nhiều tiềm năng.
Là một hướng đi đúng đắn cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy ngành công nghiệp chế biến trái cây của Việt Nam.
Ngày 21 tháng 11 tại Hà Nội, Hiệp hội Rau quả Việt Nam tổ chức hội thảo Cơ hội và Giải pháp.
Vì sao doanh nghiệp Việt Nam nên tham gia thị trường chế biến trái cây?
Năm 2016, sản lượng xuất khẩu rau quả Việt Nam đạt giá trị 2,4 tỷ USD.
Tăng trưởng 31,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong 3 quý đầu năm 2017, giá trị xuất khẩu các loại rau quả đạt 2,6 tỷ usd.

2016 là 44% và đang tiến gần tới con số 3 tỷ USD.
Tuy nhiên, một trong những yếu điểm của xuất khẩu rau quả Việt Nam là chủ yếu xuất khẩu thô với giá trị thấp.
Số doanh nghiệp tham gia chế biến rau quả còn ít.
Tại hội thảo, các chuyên gia và doanh nghiệp đã chỉ ra những khó khăn trong phát triển thị trường trái cây Việt Nam.
Trong đó, thách thức lớn nhất là thiếu công nghệ chế biến.
Công nghệ chế biến chưa đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và quốc tế.
Vì vậy, giải pháp được đưa ra đó là cần tạo cơ chế chính sách cho các doanh nghiệp đầu tư chế biến sâu mặt hàng rau quả.
Để nâng cao giá trị gia tăng cho mặt hàng này.
Sau hơn mười năm nỗ lực triển khai thực hiện nghị quyết 45.
Thành phố Cần Thơ ngày càng thể hiện rõ hơn vai trò trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Góp phần quan trọng vào tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trên cơ sở mục tiêu đã đề ra, Đảng bộ thành phố xác định trong thời gian tới.
Tiếp tục ban hành nhiều chính sách, chương trình hành động phù hợp.
Kịp thời nhằm tạo nhiều điều kiện cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển.
Nghị quyết số 45 nqtvk của Bộ Chính trị đã xác định phương hướng nhiệm vụ phát triển thành phố Cần Thơ đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong đó tập trung phát triển Cần Thơ phải xứng đáng là thành phố cửa ngõ của cả vùng hạ lưu sông Mekong.
Là đầu mối quan trọng về giao thông vận tải nội vùng và liên vận quốc tế.
Đặc biệt phải phát triển thành phố Cần Thơ thành trung tâm công nghiệp, trung tâm thương mại dịch vụ, du lịch của cả vùng.
Theo đó, thời gian qua, lãnh đạo thành phố cùng các sở ban ngành đã tích cực hỗ trợ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển.
Mà cụ thể là đã ban hành nhiều chính sách, chương trình hành động phù hợp kịp thời.
Trong quá trình đào tạo ở trường thì nhà trường cũng đã kết hợp giảng dạy cả lý thuyết và thực hành ạ.
Ví dụ như là trong phần thực hành thì bọn em cũng có các mô hình cửa thủy điện này.
Rồi là trạm biến áp để cho học sinh có thể nắm rõ các phần kiến thức đấy.
Để sau khi ra trường thì có thể vận dụng hết tất cả những gì mình học vào công việc.
Khi các em học sinh được đi trải nghiệm trong thời gian 3 tháng.
Thì coi như là một người công nhân thực thụ.
Thì qua đánh giá của đơn vị sử dụng lao động thì đều khẳng định.
Là các em học sinh nhà trường ý thức tốt và có tay nghề cao.
Minh chứng cụ thể là sau khi các em thực tập tại các đơn vị.
Thì rất nhiều học sinh sinh viên đã được các đơn vị tuyển dụng.
Từ việc nhà trường luôn cập nhật công nghệ mới.
Lại vừa tăng số tiết cho sinh viên đi thực tế, trải nghiệm với các tình huống công việc ở các đơn vị của ngành điện.
Đã góp phần chuẩn bị nguồn nhân lực vận hành đủ về số lượng.
Bảo đảm chất lượng, đúng thời hạn cho các công trình điện.
Trọng điểm của ngành điện.
Đối với lực lượng công nhân trực tiếp thì ở tại công ty điện lực Vĩnh Phúc.
Thì chiếm từ 75 đến 85% là công nhân đã từng học, theo học ở trường Cao đẳng Điện lực miền Bắc.
Và chất lượng đào tạo thì trước hết là khi các đồng chí công nhân ra trường.
Mà được công tác tại công ty điện lực Vĩnh Phúc.
Thì các đồng chí về trình độ có, ý thức có, ý thức chuyên môn, ý thức kỷ luật.
Là đáp ứng được cái yêu cầu của công ty điện lực Vĩnh Phúc và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Với phương thức đào tạo gắn lý thuyết và thực hành ấy.
Vừa qua, nhân kỷ niệm 50 năm thành lập, Trường Cao đẳng Điện lực miền Bắc.
Đã vinh dự có trong danh sách được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các cá nhân tập thể vì đã có thành tích trong công tác góp phần.
Vào sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa và bảo vệ Tổ quốc.
Trong phần tin quốc tế.

Syri thảo luận thúc đẩy tiến trình chính trị.
Liên Hợp Quốc lo ngại nguy cơ xung đột bùng phát ở Gaza. Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 21 tháng 11, Tổng thống Syria Bashar al-Assad đã tới Nga.
và có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Vladimir Putin ở Sochi.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về tiến trình giải quyết xung đột ở Syri.
Nhấn mạnh tới tầm quan trọng của giải pháp chính trị vào thời điểm hiện tại.
Cuộc gặp diễn ra ngay trước thềm hội nghị cấp cao ba bên.
Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Iran về vấn đề Syri dự kiến diễn ra trong ngày 22 tháng 11 cũng tại Sochi.
Phát biểu tại cuộc gặp, Tổng thống Nga đánh giá Moscow và Damas đã trao đổi rất cụ thể.
Về mọi vấn đề ở Syri, gồm các nguyên tắc cơ bản để thúc đẩy tiến trình chính trị.
Tại quốc gia Trung Đông này.
Theo Tổng thống Putin, chiến dịch chống khủng bố ở Syri sắp kết thúc.
Và trọng tâm sẽ chuyển sang tiến trình chính trị.
Nhà lãnh đạo Nga cũng hy vọng sẽ có thêm các cuộc tham vấn bổ sung.
Trong khuôn khổ hội đàm Nga Syri.
Trong đó vấn đề chính được đề cập là tiến trình chính trị dài hạn.
Sau khi đánh bại khủng bố ở Syri và các nguyên tắc chính để tổ chức đại hội.
Đối thoại dân tộc Syri.
Về phía mình, Tổng thống Syri ca ngợi sự hỗ trợ của quân đội Nga.
Trong chiến dịch chống khủng bố, qua đó cho phép Syri có thể hướng đến.
Một tiến trình chính trị.
Ông al Assad cũng tái khẳng định sẵn sàng đối thoại với tất cả những bên.
Thực sự quan tâm đến một giải pháp chính trị cho Syri.
Xung đột có thể một lần nữa bùng phát ở dải Gaza nếu thỏa thuận.
Chuyển giao quyền kiểm soát vùng lãnh thổ này giữa chính quyền Palestine.
Và phong trào Hồi giáo Hamas thất bại.
Đây là cảnh báo của đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Trung Đông đưa ra.
Trước thềm cuộc họp giữa các phái của Palestine diễn ra trong ngày 21 tháng 11.
Tại Ai Cập.
Theo đặc phái viên Liên Hợp Quốc Nikolai Mladenov, tiến trình đối thoại.
Giữa các phe phái Palestine do Ai Cập bảo trợ không được phép thất bại.
Ông cũng cảnh báo nếu đàm phán đổ vỡ sẽ dẫn đến tình trạng xung đột thảm khốc khác.
Ở Gaza và người dân sẽ hứng chịu hậu quả nặng nề nhất.
Theo kế hoạch, trong ngày 21 tháng 11, lãnh đạo 13 phe phái Palestine.
Trong đó có phong trào Hồi giáo Hamas và đảng Fatah của chính quyền Palestine.
Sẽ có nhóm họp ở Cairo để thảo luận phương thức thúc đẩy thỏa thuận hòa giải.
Giữa Hamas và Fatah cũng như một loạt vấn đề lớn khác.
Nhà chức trách Nga vừa ban hành lệnh cấm nhập khẩu thịt lợn và thịt bò xuất xứ.
Từ Brazil sau khi phát hiện một số phụ gia thức ăn chăn nuôi bị cấm.
Có trong các sản phẩm thịt của nước này.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2017.
Theo cơ quan giám sát an toàn nông phẩm Nga Rosselkhoznadzor.
Lực lượng chức năng nước này đã phát hiện chất tăng trọng ractopamine.
Và một số loại hormone tăng trưởng khác trong thịt nhập khẩu có nguồn gốc từ Brazil.
Ractopamine là chất tăng trọng được sử dụng để tăng thịt nạc trong chăn nuôi gia súc và gia cầm.
Nga và Liên minh châu Âu EU đã liệt ractopamine vào danh sách các chất cấm.
Do quan ngại về nguy cơ gây tổn hại sức khỏe con người.
Nhưng chất này lại được sử dụng hợp pháp trong ngành chăn nuôi gia súc và gia cầm ở nhiều nước.
Trong đó có Mỹ, Canada và Brazil.
Trước đó, Nga từng cấm nhập khẩu thịt bò và các sản phẩm thịt bò có nguồn gốc từ New Zealand.
Sau khi phát hiện chất này trong sản phẩm.
Ngày 21 tháng 11, Trung Quốc cho rằng cần phải nỗ lực hơn nữa.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng hạt nhân Triều Tiên thông qua đối thoại.
Lời kêu gọi được đưa ra trong bối cảnh Mỹ vừa đưa Triều Tiên trở lại danh sách.
Các nhà nước bảo trợ cho khủng bố của nước này.
Phát biểu tại Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng cho biết.
Trung Quốc hy vọng tất cả các bên liên quan có thể góp phần làm giảm căng thẳng.
Theo đó có thể nối lại đàm phán và đi theo con đường đúng đắn.
Nhằm giải quyết vấn đề trên bán đảo Triều Tiên thông qua đối thoại và tham vấn.
Ông khẳng định cần nỗ lực hơn nữa về vấn đề này.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra tuyên bố sau khi chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ngày 20 tháng 11 đã đưa Triều Tiên trở lại cái gọi là danh sách các nhà nước bảo trợ cho khủng bố.
Một động thái nhằm siết chặt trừng phạt với Bình Nhưỡng.
Theo các chuyên gia Hàn Quốc, quyết định mới của Mỹ có thể làm trầm trọng thêm căng thẳng.
Trên bán đảo Triều Tiên và gây trở ngại đến triển vọng nối lại đàm phán.
Nhằm giải quyết bế tắc hạt nhân hiện nay.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.